Bộ Công an vừa trình Chính phủ xem xét dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có đề cập đến quy định mới về cấp biển số xe cơ giới.
Tại khoản 3 điều 47 quy định về cấp biển số xe cơ giới, theo đề xuất của Bộ Công an.
Cá nhân và tổ chức có thể lựa chọn các hình thức cấp biển số xe theo quy định hiện hành.
Thông qua hệ thống đăng ký hoặc lựa chọn việc cấp biển số xe theo sở thích.
Có thu phí hoặc lựa chọn việc cấp biển số xe thông qua hình thức đấu giá.
Với hình thức thông qua đấu giá để cấp biển số ô tô.
Bộ Công an đề xuất thành lập hội đồng đấu giá qua trang thông tin điện tử trực tuyến.
Người muốn mua sẽ đấu giá online.
Khi chúng đấu giá, chủ nhân biển số đó sẽ không phải nộp lệ phí đăng ký cấp biển số xe.